Hà Giang, Cao Bằng, Lạng Sơn cũng như là cả Bắc Giang là những nơi mà có nhiệt độ thấp dưới 7 độ.
Và thậm chí là ở những điểm núi cao, mức nhiệt còn thấp dưới 3 độ.
Ban đêm nhiệt độ giảm thấp nhưng ngày trời lại có nắng sớm và nền nhiệt cao nhất trong ngày.
Sẽ tăng lên mức từ 22 đến 23 độ.
Ngoài sự tranh nhiệt lớn giữa ngày và đêm thì độ ẩm trong không khí ở miền Bắc cũng hạ xuống rất thấp.
Thấp nhất chỉ còn khoảng từ 35 đến 45% nên trời rất là hanh khô.
Với các tỉnh thành còn lại của miền Trung trời cũng không còn mưa nữa.
Nền nhiệt đêm nay ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế vẫn duy trì ở mức thấp.
Trong khoảng từ 13 đến 16 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Quảng Ngãi nhiệt độ cũng giảm còn khoảng 16 đến 18 độ.
Từ Bình Định đến Bình Thuận, nhiệt độ giao động ở mức từ 19 đến 22 độ, trời lạnh.
Sao đến ngày mai, toàn miền Trung chủ đạo không mưa, trời có nắng.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế có mức nhiệt trong khoảng từ 23 đến 24 độ. Từ Đà Nẵng trở vào đến Quảng Ngãi mức nhiệt từ 24 đến 26 độ.
Với các tỉnh từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ dao động ở mức từ 26 đến 28 độ.
Lui xuống phía Nam, mức nhiệt đêm nay ở khu vực Tây Nguyên vẫn trong khoảng từ 13 đến 16 độ.
Còn đối với khu vực Nam Bộ, nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay và sáng sớm ngày mai.
Ở các tỉnh miền Đông vẫn chỉ giao động mức từ 17 đến 20 độ, trời rét.
Còn ở các tỉnh miền Tây, nhiệt độ cũng không nơi nào vượt quá mức 22 độ.
Ngày mai Nam Bộ và Tây Nguyên có tiết.
Trời nắng giáo, ở khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ phổ biến mức từ 24 đến 27 độ.
Còn ở các tỉnh thành khu vực Nam Bộ, nhiệt độ vẫn giao động trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh tiếp tục hoạt động với cường độ mạnh.
Ở vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Quảng Trị trở vào cho đến Ninh Thuận.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật tới cấp 8.
Vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6 đến cấp 7, giật cấp 9.
Sóng biển cao từ 2 cho đến 4 mét khiến cho biển động mạnh.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa và phía Tây.
Khu vực giữa Biển Đông có gió đông bắc mạnh cấp 6 đến cấp 7, giật tới cấp 9.
Phía tây khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển phía tây huyện đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 7, giật tới cấp 9 đến cấp 10.
Sóng biển cao trong khoảng từ 3 đến 5 mét khiến cho biển động mạnh.
Và sau đây sẽ là thông tin dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.